Thông tin ban đầu, chị Nguyệt làm nghề bán bánh mì tại khu vực ngã ba đường Nguyễn Đường và đường Lê Thánh Tôn, phía trước cổng trường Cao đẳng Sư phạm Gia Lai. Trước đó vào tối ngày 2 tháng 11, một số nhân chứng tại hiện trường cho biết nhìn thấy chị Nguyệt vẫn còn bán hàng.
Cho đến khoảng 6 giờ sáng ngày hôm sau, người dân tá hỏa phát hiện thi thể chị Nguyệt đã chết cháy đen gần tủ bánh mì.
Được biết gia đình chị Nguyệt có hoàn cảnh khó khăn, chồng chết từ năm 2017 vì bệnh ung thư.
Chị Nguyệt phải nuôi hai con nhỏ và mẹ già.
Trên quốc lộ 13 đoạn qua ấp Phú Long, xã Thanh Phú, thị xã Bình Long, tỉnh Bình Phước.
Một người đàn ông điều khiển xe máy qua đường không chú ý quan sát đã bị một chiếc xe container đâm trực diện khiến người này tử vong tại chỗ.
Theo đó, tài xế Nguyễn Anh Tuấn Duy, 29 tuổi, trú tại tỉnh Bình Phước, điều khiển xe container.
Lưu thông trên quốc lộ 13 hướng từ thành phố Hồ Chí Minh đi cửa khẩu quốc tế Hoa Lư, tỉnh Bình Phước.
Khi đến đoạn ấp Phú Long, xã Thanh Phú, thị xã Bình Long, phát hiện ông Dương Đình Bảy, 61 tuổi, trú tại thị xã Bình Long.
Bất ngờ điều khiển xe máy lưu thông từ đường nhánh ra quốc lộ 13.
Tài xế container không kịp xử lý đã đâm trực diện vào xe máy của ông Bảy khiến ông tử vong tại chỗ.
Chiếc xe máy bị vỡ nát, còn xe container lấn sang phần đường ngược chiều gây ủn tắc giao thông.
Một vụ tai nạn lật đò tại tuyến đò ngang qua thôn Ân Phú, xã Tịnh An, thành phố Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi.
Khiến 5 người rơi xuống nước, rất may là cả 5 người đều thoát nạn.
Vụ tai nạn xảy ra khi đò chở 5 người vượt sông Trà Khúc từ thôn Ân Phú qua trung tâm xã.
Trong lúc đò đi qua sông thì bất ngờ dòng nước xiết cuốn mạnh khiến cho đò lật úp.
Do nước chảy quá mạnh, các nạn nhân đều bị cuốn ra xa khoảng 100 mét thì được người dân địa phương phát hiện.
Trong số 5 người được cứu, em Trần Thị Thảo, học sinh lớp 12 của trường Trung học phổ thông Trương Định.
Được đi định cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Ngãi.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bạc Liêu.
Vừa bắt giữ Trần Văn Lợi, trú tại thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu.
Là đối tượng bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu ra quyết định truy nã nguy hiểm.
Về hành vi cùng đồng bọn trộm cắp tài sản và chứa chấp tài sản do đồng bọn phạm tội mà có.
Xảy ra vào ngày 15 tháng 4 năm 2000.
Theo kết quả điều tra của cơ quan công an, vào khoảng cuối năm 2013 cho đến tháng 3 năm 2014.
Trần Văn Lợi cùng đồng bọn đã thực hiện trót lọt 12 vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu.
Và tỉnh Cà Mau. Đồng thời, Lợi đã nhiều lần sử dụng nhà ở của mình để chứa chấp tài sản.
Do đồng bọn trộm cắp để đem đi tiêu thụ.
Sau hơn 5 năm lẩn trốn, cho đến ngày 29 tháng 10 vừa qua, đối tượng Lợi bị lực lượng công an tỉnh Bạc Liêu.
Bắt giữ khi đang làm công nhân trên địa bàn xã Thới Tam Thôn, huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh.
Mới đây, một vụ cháy lớn đã xảy ra tại một nhà kho chứa bao bố thuộc ấp Thuận Thành 1, xã Thuận Lợi.
Huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước, ước tính thiệt hại hàng trăm triệu đồng.
Trước đó, các công nhân đang nghỉ trưa thì phát hiện lửa phát ra từ nhà kho và xưởng sản xuất bao bố của ông Nguyễn Văn Quang.
Nhận được tin báo, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã điều động 5 xe chữa cháy.
Cùng 50 cán bộ chiến sĩ nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Vụ cháy đã thiêu dụi toàn bộ kho xưởng chứa bao bố đựng điều của nhà ông Quang.
Và một số cây điều lớn của nhà người dân bên cạnh, ước tính thiệt hại ban đầu 400 triệu đồng.
Thông tin này đã kết thúc bản tin nhanh phát sóng lúc 20 h của truyền hình Công an Nhân dân.